Theo quy định của hiến pháp Ukraine, nhiệm kỳ của Tổng thống Zelensky chấm dứt từ ngày 21 tháng 5.
Theo kế hoạch ban đầu, một cuộc bầu cử tổng thống sẽ diễn ra tại Ukraine vào ngày 31 tháng 3.
Để chọn ra người kế nhiệm ông Zelensky.
Tuy nhiên, cuối năm ngoái, ông Zelensky cho biết Ukraine sẽ không tổ chức bất kỳ một cuộc bầu cử nào.
Trong giai đoạn thiết quân luật như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 26 tháng 5, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin tuyên bố.
Tổng thống Volodymyr Zelensky không còn là tổng thống hợp pháp của Ukraine khi nhiệm kỳ của ông đã kết thúc.
Theo ông Volodin, bằng cách hủy bỏ cuộc bầu cử tổng thống, ông Zelensky đã chiếm đoạt quyền lực.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 5, ông Zelensky đã hoàn toàn mất đi tàn tích của tính hợp pháp giả tạo.
Ông Volodin cho rằng bất kỳ thỏa thuận nào với một tổng thống bất hợp pháp đều vô hiệu.
Và có thể gặp thách thức trong tương lai.
Khi nhiệm kỳ tổng thống đã hết hạn, ông Zelensky không còn quyền phát biểu thay mặt người dân Ukraine nữa.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga chỉ ra rằng việc Tổng thống Zelensky hủy bỏ cuộc bầu cử tổng thống ở Ukraine.
Là hành động vi phạm hiến pháp và vì sợ mất quyền lực.
Nhà lập pháp hàng đầu của Nga cho biết, nhiệm kỳ của ông Zelensky đã kết thúc.
Và bất kỳ tuyên bố nào đề cập đến thiết quân luật đều trái với hiến pháp Ukraine.
Ông Zelensky không có quyền tuyên bố huy động quân đội, cử người tham chiến.
Hoặc đưa ra bất kỳ quyết định nào khác thay mặt nguyên thủ quốc gia.
Trước đó, tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko ngày 24 tháng 5.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố tính hợp pháp của Tổng thống Ukraine không còn nữa.
Ông Putin nói rằng Nga phải hoàn toàn chắc chắn rằng đang thực sự làm việc với giới chức trách hợp pháp của Ukraine.
Để tham gia vào các cuộc đàm phán có ý nghĩa và ràng buộc về mặt pháp lý.
nga không có quyền tuyên bố huy động quân đội cử người tham chiến hoặc đưa ra bất kỳ quyết định nào khác thay mặt nguyên thủ quốc gia
nhưng câu hỏi đặt ra là đàm phán với ai
Ông Putin nhận thấy rằng tính hợp pháp của nhà lãnh đạo Ukraine không còn nữa.
Bình luận về quyền hợp pháp của ông Zelensky sau khi hết nhiệm kỳ, Tổng thống Putin cho rằng.
Điều này cần được giải quyết ở Ukraine bằng hệ thống chính trị và pháp lý của Ukraine.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng cảnh báo.
Moscow có thể không công nhận ông Zelensky là nhà lãnh đạo hợp pháp của Ukraine sau ngày 20 tháng 5.
Ukraine bắt đầu thiết lập tình trạng thiết quân luật kể từ khi xung đột với Nga nổ ra hồi tháng 2 2022.
Kể từ đó đến nay, Quốc hội nước này đã nhiều lần gia hạn thiết quân luật.
Đầu năm nay, ông Zelensky tiếp tục nhắc lại việc không thể tổ chức bầu cử do tình hình chiến sự và do nhu cầu huy động nhập ngũ toàn quốc.
Hôm 21 tháng 5, ông Zelensky khẳng định nhiệm kỳ 5 năm của ông chưa kết thúc.
Nhiệm kỳ vẫn đang tiếp tục vì tình trạng thiết quân luật.
Cũng liên quan đến xung đột giữa Nga và Ukraine, mới đây, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev đã tuyên bố.
Bất kỳ cuộc tấn công nào của Mỹ nhằm vào các mục tiêu của nước này ở Ukraine sẽ tự động kích hoạt chiến tranh thế giới.
Cảnh báo trên của ông Medvedev được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Ba Lan cho biết Mỹ đe dọa tiến hành tập kích các mục tiêu Nga tại Ukraine.
Nếu các lực lượng Moscow sử dụng vũ khí hạt nhân trong cuộc xung đột ở nước láng giềng.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội X.
Vào ngày 26 tháng 5, ông Medvedev lưu ý, không giống như Warsaw, Washington cho đến nay vẫn kiềm chế không đưa ra bất kỳ lời đe dọa nào như vậy một cách công khai.
Vì họ thận trọng hơn so với người Ba Lan.
Ông Medvedev nhấn mạnh, người Mỹ tấn công các mục tiêu của chúng tôi sẽ đồng nghĩa châm ngòi cho một cuộc chiến tranh thế giới.
Một ngoại trưởng của một nước như Ba Lan cần phải hiểu điều đó.
Cựu Tổng thống Nga cũng trích dẫn nhận xét của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda vào tháng trước.
Khi ông Duda nói đất nước của ông sẵn sàng tiếp nhận vũ khí hạt nhân của Mỹ.
Nếu có cơ hội như vậy, theo cơ chế chia sẻ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông Medvedev khuyến cáo, trong trường hợp xảy ra đối đầu hạt nhân, Warsaw sẽ không bị bỏ rơi và chắc chắn sẽ nhận được phần tro phóng xạ.
Ông đặt câu hỏi liệu đây có phải là kết quả giới lãnh đạo Ba Lan thực sự mong muốn hay không?
Trong khi Mỹ và các đồng minh nhiều lần cáo buộc Moscow có ý định sử dụng vũ khí hạt nhân.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 3 khẳng định, trong cuộc xung đột với Kiev,
Moscow chưa bao giờ cân nhắc việc dùng những loại vũ khí như vậy.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng lặp lại tuyên bố trước đó của ông Putin.
Quả quyết học thuyết hạt nhân của Nga chỉ đề cập đến việc sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Nếu có điều gì đó đe dọa đến sự tồn tại của đất nước.
Trong tháng 5 vừa qua, ông Putin đã ra lệnh diễn tập sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Ở quân khu miền Nam, giáp biên giới Ukraine.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng Nga.
Cuộc tập trận này nhằm mục đích cảnh báo Mỹ và các đồng minh sau những lời lẽ leo thang từ phương Tây.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 12 tháng 5 bất ngờ đề cử Andrei Belousov.
Cựu Phó Thủ tướng kiêm nhà kinh tế học, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay Đại tướng Sergei Shoigu, người đảm nhiệm chức vụ này từ năm 2000.
Ông Shoigu sẽ được điều chuyển làm thư ký Hội đồng An ninh Nga.
Vị trí được coi là thấp hơn Bộ trưởng Quốc phòng.
Quốc hội Nga dự kiến phê duyệt đề cử của Tổng thống Putin.
Trong tuần này. Đây là cuộc cải tổ lớn nhất trong bộ máy lãnh đạo quân sự Nga.
Kể từ khi xung đột tại Ukraine bùng phát đầu năm 2022.
Đồng thời chấm dứt thời kỳ lãnh đạo quân đội của tướng Shoigu.
Người giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng lâu nhất lịch sử Nga.
Ông Andrei Belousov cũng là cựu Bộ trưởng Kinh tế.
Là một trong những cố vấn kinh tế có ảnh hưởng nhất ở Nga trong thập kỷ qua.
Ông có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Putin.
Và chung tầm nhìn với người đứng đầu Điện Kremlin về việc xây dựng lại một quốc gia hùng mạnh.
Ông cũng đã làm việc với các nhà kỹ trị hàng đầu của Tổng thống Putin.
Những người muốn có sự đổi mới lớn hơn và cởi mở với những ý tưởng mới.
Về mặt công khai, Nga thông báo quyết định thay ông Shoigu bằng một quan chức dân sự.
Có kinh nghiệm quản lý kinh tế như ông Belousov là giải pháp tốt nhất.
Cho các vấn đề về nhu cầu kinh tế mà quân đội Nga đang phải đối mặt khi chiến sự Ukraine tăng nhiệt.
Ông Belousov, 65 tuổi, giữ chức Bộ trưởng Phát triển Kinh tế.
Nga từ năm 2012 đến 2013, cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong giai đoạn 2013 đến
2020 trước khi trở thành Phó Thủ tướng, chức vụ ông giữ đến ngày 7 tháng 5.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Việc tích hợp kinh tế quân đội vào nền kinh tế quốc gia là điều rất quan trọng.
trong bối cảnh ngân sách quốc phòng của Nga đang tăng mạnh.
Ông Peskov cho biết ngân sách dành cho quân đội Nga đã tăng từ 3% lên 6,7% GDP.
Sau khi chiến sự tại Ukraine bùng phát.
Đây chưa phải là vấn đề nghiêm trọng với kinh tế Nga.
Song tình hình đang bắt đầu giống với cuối thời kỳ Liên Xô, khi chi tiêu quân sự chiếm tới 7,4% GDP.
Đây là điều hết sức quan trọng và đòi hỏi phản ứng phù hợp từ chính phủ Nga.
Phát ngôn viên Điện Kremlin cho hay, ông Belousov đã chứng minh được năng lực.
Khi lãnh đạo khá thành công Bộ Phát triển Kinh tế.
Và đảm nhiệm chức vụ cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong thời gian dài.
Thêm rằng đây không phải là quan chức dân sự bình thường.
Ông Peskov nhấn mạnh, chiến trường.
Được thống trị bởi những người cởi mở với sự đổi mới.
Sẵn sàng áp dụng chúng theo cách nhanh nhất có thể.
Ông Belousov sẽ là quan chức dân sự đầu tiên lãnh đạo Bộ Quốc phòng Nga.
Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định.
Vấn đề kinh tế không phải là lý do duy nhất Tổng thống Putin quyết định thay thế tướng Shoigu.
Tuổi, một trong những đồng minh lâu năm của mình.
Ông Shoigu thậm chí hiện diện tại trung tâm bộ máy quyền lực của Moscow trước cả Tổng thống Putin.
ông bắt đầu làm bộ trưởng tình trạng khẩn cấp năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin, khi ông Putin hầu như còn vô danh ở Nga.
Hình ảnh của Shoigu trở nên quen thuộc với người dân Nga.
Khi ông liên tục di chuyển khắp đất nước để điều phối xử lý các thảm họa như tai nạn máy bay và động đất.
Năm 2012, Tổng thống Putin chọn ông Shoigu.
Người đang giữ chức thống đốc tỉnh Moscow, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế người tiền nhiệm Anatoly Serdyukov sau khi quan chức này vướng vào bê bối tham nhũng.
Bộ trưởng Shoigu sau đó điều phối thành công nhiều hoạt động lớn.
Của quân đội Nga, bao gồm chiến dịch can thiệp tại Syria hồi năm 2015.
Nhằm hỗ trợ chính quyền Tổng thống Bashar Assad, đồng minh thân cận của Moscow.
Chống lại phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và lực lượng nổi dậy.
Trong sinh nhật lần thứ 65 của Bộ trưởng Shoigu, Tổng thống Putin đã trao cho ông huân chương.
Vì Tổ quốc, một trong những phần thưởng cao quý nhất tại Nga.
Ông Putin và ông Shoigu từng có quan hệ cá nhân rất gắn bó.
Những bức ảnh được Điện Kremlin công bố cho thấy.
Hai người cùng nhau cởi trần tắm nắng ở Siberia.
Đi câu cá hay chơi khúc côn cầu trên băng.
Nhưng vài năm gần đây, họ không còn công khai thể hiện tình bạn như trước.
Sau khi Nga phát động chiến sự tại Ukraine tháng 2 năm.
2022, Bộ trưởng Shoigu hứng nhiều chỉ trích về cách triển khai chiến dịch.
Chiến lược ban đầu của ông Shoigu là nhanh chóng đưa quân vào Kiev.
Để lật đổ chính phủ của Tổng thống Volodymyr Zelensky với tổn thất tối thiểu.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã thất bại trước sức kháng cự kiên cường của Ukraine.
Khiến quân đội Nga hứng chịu tổn thất nặng trong giai đoạn đầu xung đột.
Các ý kiến phản đối trong quân đội Nga cho rằng.
Ông Shoigu, người chưa từng làm quân dân chuyên nghiệp,
Song vẫn được trao quân hàm đại tướng để lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
đã không giúp lực lượng này chuẩn bị đầy đủ cho cuộc chiến tại Ukraine.
Ông sau đó được cho là không còn đóng vai trò quan trọng trong cách Nga tiến hành cuộc xung đột.
Mà các hoạt động tác chiến được giao cho Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov.
Tướng Shoigu chủ yếu làm nhiệm vụ báo cáo tình hình chiến trường với Tổng thống Putin.
Hay tham gia họp hành với giới chỉ huy quân sự.
Hồi năm 2023, Prigozhin, lãnh đạo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner,
Nhiều lần công khai chỉ trích giới chỉ huy quân đội Nga.
Trong đó có ông Shoigu, về cách họ tiến hành chiến dịch tại Ukraine.
Ông Prigozhin tháng 6 2023 phát động cuộc nổi loạn nhằm lật đổ ông Shoigu và thất bại.
Trước khi thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay 2 tháng sau đó.
Những điều này được cho là đã khiến quan hệ giữa ông Putin và ông Shoigu xấu đi.
Trong video được chia sẻ rộng rãi vào tháng 6 năm 2023.
Tổng thống Putin và Bộ trưởng Shoigu.
Cùng tham dự buổi lễ trao huân chương tại một quân y viện.
Khi tướng Shoigu hướng về phía ông Putin để nói gì đó.
Tổng thống Nga đã đứng quay lưng lại với ông.
Với vẻ mặt được giới quan sát mô tả là coi thường.
Dù quân đội Nga sau đó từng bước lấy lại ưu thế chiến trường.
Chặn đứng cuộc phản công quy mô lớn của Ukraine mùa hè năm ngoái.
Và chiếm được các đô thị trọng yếu như Bakhmut, Avdiivka.
Uy tín của ông Shoigu vẫn chưa hồi phục khi thương vong của binh sĩ Nga liên tục tăng.
Moscow từ lâu chưa cập nhật về số liệu thương vong của quân đội nước này tại Ukraine.
Song tình báo Mỹ ước tính hơn 300.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương từ đầu xung đột.
Hình ảnh của ông tiếp tục bị tổn hại sau khi đồng minh thân cận.
Thứ trưởng Quốc phòng phụ trách các dự án xây dựng Timur Ivanov bị bắt tháng trước.
Với cáo buộc nhận hối lộ trong quá trình xử lý các hợp đồng quốc phòng.
Giới chuyên gia nhận định quyết định mới của Tổng thống Putin đã khiến Bộ trưởng Shoigu bị giáng cấp.
Song không đồng nghĩa ông đã hoàn toàn bị loại khỏi bộ máy quyền lực ở nước này.
Konstantin Sonin, nhà phân tích về chính trị Nga tại Đại học Chicago ở Mỹ cho hay.
Trong chính phủ Nga hiện nay, điều quan trọng là mức độ thân cận với Tổng thống Putin.
Chứ không phải vị trí chính thức.
Khi giữ chức thư ký Hội đồng An ninh Nga.
ông shoigu vẫn có cơ hội duy trì quan hệ gần cũ với ông putin và giữ được tầm ảnh hưởng của mình